Ngày 25 tháng 9, Ủy ban Nhân dân tỉnh Sóc Trăng tổ chức hội nghị sơ kết và gặp mặt điển hình tiên tiến thực hiện Ngày Biên phòng toàn dân giai đoạn
Trong 10 năm qua, cấp ủy chính quyền các cấp, mặt trận Tổ quốc, các ban ngành đoàn thể tỉnh Sóc Trăng đã tổ chức thực hiện có hiệu quả các nội dung Ngày biên phòng toàn dân gắn với đẩy mạnh các chương trình phát triển kinh tế xã hội, củng cố quốc phòng an ninh ở khu vực biên giới biển.
Đến nay đã vận động xây dựng 1.205 căn nhà tình nghĩa, tình thương, nhà đồng đội với tổng số tiền gần 50 tỷ đồng, khám bệnh và cấp thuốc miễn phí gần 3.000 lượt người.
Toàn tỉnh đã xây dựng 394 tổ tự quản, thành lập 27 tổ khai thác thủy sản, hai nghiệp đoàn đánh bắt hải sản, 83 đội dân phòng.
Nhân dịp này, Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng tặng bằng khen cho 19 tập thể và 54 cá nhân.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng tặng bằng khen cho hai tập thể và bốn cá nhân có thành tích xuất sắc trong thực hiện ngày biên phòng toàn dân.